Hiện các tỉnh miền Trung đang vào mùa cao điểm của đợt nắng nóng, nhiệt độ ngoài trời luôn ở mức từ 36 đến 40 độ C.
Vì vậy nhiều người đã chọn tắm biển là cách để giải nhiệt trong mùa hè này.
Theo thống kê của Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, chỉ tính riêng trong quý 1 năm 2019.
Tổng lượt khách du lịch đến thành phố này ước đạt hơn 1,8 triệu lượt, tăng 14,6% so với cùng kỳ năm trước.
Dự báo nắng nóng sẽ còn kéo dài trong vài tuần tới.
Cùng với đó, lễ hội bắn pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019 và các hoạt động điểm hẹn mùa hè.
Sẽ là điểm nhấn tiếp tục thu hút du khách trong và ngoài nước đến với Đà Nẵng.
Qua đó giúp ngành du lịch Đà Nẵng đạt mục tiêu đón hơn 8,1 triệu lượt khách du lịch trong năm nay.